Tòa nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm đối với Đặng Đăng Phước, sinh năm 1963, trú phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ năm 2019 đến tháng 8 năm 2022, Phước đã đăng tải, chia sẻ hơn 200 bài viết có nội dung công kích lãnh đạo cấp cao và chính quyền.
Xuyên tạc tình hình kinh tế, chính trị, xã hội trong nước, bôi nhọ, nói xấu lực lượng công an, tham gia các hội nhóm, diễn đàn trên mạng xã hội.
Để ủng hộ hoạt động của các nhóm chống đối, cũng như tìm cách lôi kéo những đối tượng bất mãn, chống đối, tham gia các hoạt động gây phức tạp.
Về an ninh trật tự, xuyên tạc chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước. Dù đã nhiều lần được tuyên truyền nhắc nhở nhưng đối tượng không chấp hành.
Xét thấy các cơ quan chức năng đã thực hiện tố tụng đúng quy định, hội đồng xét xử đã tuyên y án sơ thẩm 8 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đối với Đặng Đăng Phước.
Kiểm tra hành chính cơ sở câu lạc bộ phòng chống tội phạm Nhơn Trạch hoạt động tự phát trên địa bàn huyện Nhơn Trạch do Nguyễn Văn Phê thuê để hoạt động.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một khẩu súng, một còng số 8, một gậy ba khúc, ba bình xịt hơi cay đã qua sử dụng.
Dao nhọn các loại, hai mã tấu, đồng thời phát hiện 5 đối tượng trong nhóm Phê cùng chú tại huyện Nhơn Trạch tham gia tụ tập chuẩn bị đánh nhau.
Được biết, Phê tự ý đứng ra thành lập câu lạc bộ phòng chống tội phạm Nhơn Trạch và làm trưởng nhóm.
Hoạt động tự phát, không được cơ quan chức năng cấp phép quản lý, cũng không thông báo đến các cấp chính quyền, đã rủ dê lôi kéo số đối tượng trên đi đánh nhau.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đang hoàn tất thủ tục bàn giao hồ sơ vụ việc, tổ chức môi giới cho người khác.
Xuất cảnh trái phép cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Ngày 3 tháng 10, Công an thành phố Đông Hà nhận được tin báo về việc một cô gái chuẩn bị được một nhóm đối tượng đưa xuất cảnh trái phép sang Lào.
Khẩn trương điều tra xác minh, cơ quan công an phát hiện tại bến xe Đông Hà có hai xe ô tô đang đón cô gái này cùng nhiều người khác.
Nên đưa những người liên quan về trụ sở làm việc.
Các nạn nhân cho biết được các đối tượng giới thiệu sang Lào sẽ có việc nhẹ lương cao.
Nên cô gái này đã đồng ý đi theo.
Quá trình kết nối, các đối tượng nói cô gái rủ thêm người đi cùng.
Chuyển sang một thông tin khác, tối qua ngày 5 tháng 10, UBND tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức lễ phát động toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Và hội thao nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành, lực lượng dân phòng và tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tỉnh Vĩnh Phúc năm 2023.
Tạo khí thế sôi nổi.
Nâng cao hơn nữa chất lượng hoạt động của lực lượng dân phòng, lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Để công tác này được thực hiện một cách chủ động và thực chất ngay tại các cơ sở, khu dân cư, hộ gia đình.
Tỉnh Vĩnh Phúc là một trong những địa phương đi đầu thực hiện hiệu quả việc xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Đến nay đã xây dựng 313 tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và 561 điểm chữa cháy công cộng.
Góp phần nâng cao nhận thức, trách nhiệm trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của cơ quan quản lý.
Chính quyền địa phương, hộ gia đình và người dân.
Là một trong những địa phương chủ động và tổ chức hiệu quả hội thao nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ dành cho lực lượng dân phòng.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với quy mô toàn tỉnh.
Đây là hoạt động thiết thực để tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về kỹ năng xử lý các tình huống.
Việc sử dụng các thiết bị, phương tiện chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, góp phần làm tốt công tác phòng ngừa, ngăn chặn cháy lan, cháy lớn đúng với phương châm 4 tại chỗ.
Lấy người dân làm trung tâm, là chủ thể, đặt an toàn tính mạng người dân lên trên hết, trước hết.
Hội thao nghiệp vụ năm 2023 được tổ chức với sự tham gia của 30 đội tuyển, gần 230 vận động viên.
Tiếp tục là hoạt động cụ thể để khích lệ, biểu dương và phát huy tinh thần trách nhiệm của người đứng đầu các cơ quan tổ chức, hộ gia đình và mỗi người dân.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ và lan tỏa phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Nhiều cách làm hay và sáng tạo đã được các đơn vị công an địa phương triển khai thực hiện nhằm khẩn trương và quyết liệt thu nhận, kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID.
Quyết tâm đó nhằm tăng năng suất, hiệu quả và chất lượng công việc, hoàn thành đạt và vượt chỉ tiêu được giao trong thực hiện cao điểm 60 ngày đêm tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân cài đặt, đăng ký kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID, ghi nhận sau đây tại tỉnh Tiền Giang.
Khẩn trương, quyết liệt, tăng cường độ làm việc xuyên suốt, không kể ngày đêm, ngày lễ, ngày nghỉ, đã và đang là tâm thế chung của tất cả các tổ thu nhận hồ sơ.
Và hướng dẫn công dân cài đặt, đăng ký, kích hoạt tài khoản định danh điện tử.

Đối với những xã phường có chỉ tiêu thấp thì chúng tôi đã tham mưu cho đồng chí trưởng công an thị xã với vai trò là ủy viên ban thường vụ thị ủy.
Đã tăng cường kiểm tra, đôn đốc với thường trực đảng ủy các xã phường để huy động tối đa lực lượng các ban ngành đoàn thể.
Vào thực hiện cái việc.
hướng dẫn công dân cài đặt đăng ký kích hoạt tài quản định danh điện tử vneid trên địa bàn tỉnh tiền giang
Người dân xếp hàng không ngại thời gian chờ đợi.
Cán bộ chiến sĩ công an tranh thủ từng phút để thu nhận thông tin.
Chụp hình, lăn tay, hướng dẫn cài đặt, đăng ký kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNEID.
Mình với tâm thế là cái quyết tâm mà để sao làm sao cho là ngay chỗ là người dân để hài lòng với mình.
Công an xã sẽ phân công từng tổ.
Một là cái công tác là tiếp nhận như thế nào, phân loại ra để là hạn chế ùn tắc.
Thứ hai nữa là cử một cán bộ là để ra hướng dẫn để cho đảm bảo cho cái sự là hài hòa, công bằng đối với mỗi người.
Đến trước thì làm trước, đến sau làm sau.
Ngoài việc thu nhận thông tin, thành viên các tổ công tác còn kết hợp với việc tuyên truyền.
Giải thích ý nghĩa, lợi ích thiết thực của tài khoản định danh điện tử VNeID đến với người dân.
Tinh thần tận tụy trách nhiệm của lực lượng thực hiện nhiệm vụ được người dân cảm thông, chia sẻ.
Sẵn sàng chờ đợi để được hỗ trợ, hướng dẫn thực hiện.
Đến nay hơn 30 ngày thực hiện cao điểm, từ 20 tháng 8 đến hết ngày 27 tháng 9 trên địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Đã thu nhận và được phê duyệt đạt tỷ lệ trên 100%.
Kích hoạt đạt tỷ lệ gần 87.
Trong đó thị xã Cai Lậy là đơn vị đầu tiên đã hoàn thành đạt và vượt chỉ tiêu thu nhận tài khoản định danh điện tử VNeID.
Có tỷ lệ kích hoạt tài khoản định danh điện tử cao nhất trên địa bàn tỉnh, đạt trên 110.
Địa bàn xã Tân Bình thì đa số là làm nghề nông, cái tiếp nhận công nghệ thông tin so với các đô thị còn hạn chế hơn.
Một số hộ dân là xài điện thoại là bàn phím thông thường nên việc kích hoạt gặp nhiều khó khăn.
Ở đây cũng công an cũng mang laptop đến từng nhà hỗ trợ cho những trường hợp này là kích hoạt.
Công an xã Tân Bình quyết tâm cao, thì trực tiếp dân 24 24 giờ. Thì những ngày cuối tuần thì cũng các đồng chí ngoài ca trực cũng vận động vô hỗ trợ anh em kích hoạt.
Lợi ích thiết thực của mỗi người dân là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ công an không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Khắc phục khó khăn, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tiếp tục thực hiện cao điểm với quyết tâm, quyết liệt hơn.
Đảm bảo mọi công dân có đủ điều kiện đều được đăng ký kích hoạt tài khoản định danh điện tử VNeID.
Kiểm tra hành chính cơ sở câu lạc bộ phòng chống tội phạm Nhơn Trạch hoạt động tự phát tại ấp 2, xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch.
Do đối tượng Nguyễn Văn Phê, 40 tuổi, trú tại địa phương thuê để hoạt động câu lạc bộ.
Lực lượng công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện, lập biên bản, thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Trước đó, lực lượng công an nhận được tin báo về một nhóm đối tượng.
Tụ tập để đánh nhau, liền huy động lực lượng ngăn chặn, phát hiện tổ công tác.
Nhóm đối tượng trên liền phóng xe bỏ chạy, tiến hành truy đuổi, tổ công tác khống chế đối tượng Phê.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Tường nên đã đưa các đối tượng về trụ sở công an làm việc.
Qua đấu tranh, Phê khai đã thuê địa điểm trên để làm nơi sinh hoạt của câu lạc bộ tự phát.
Kiểm tra địa điểm trên, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng, một còng số 8, một gậy.
Ba khúc, ba bình xịt hơi cay đã qua sử dụng, 25 dao nhọn các loại, hai mã tấu.
Đồng thời phát hiện 5 đối tượng trong nhóm Phê cùng chú tại huyện Nhơn Trạch đã tham gia tụ tập.
Chuẩn bị đánh nhau. Được biết, Phê tự ý đứng ra thành lập câu lạc bộ phòng chống tội phạm Nhơn Trạch.
Và làm trưởng nhóm hoạt động tự phát, không được cơ quan chức năng cấp phép, quản lý.
Cũng không thông báo đến các cấp chính quyền đã rủ dê lôi kéo số đối tượng trên đi đánh nhau.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đang hoàn tất thủ tục bàn giao hồ sơ vụ việc tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh trái phép.
Cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 3 tháng 10, công an thành phố Đông Hà nhận được tin báo của một người đàn ông.
Trú tại tỉnh Đồng Nai về việc con gái ông chuẩn bị có một nhóm đối tượng đưa đến bến xe.
Thành phố Đông Hà để xuất cảnh trái phép sang Lào. Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Đông Hà.
Đã khẩn trương điều tra xác minh và phát hiện tại bến xe Đông Hà có hai xe ô tô đang đón.
Em gái này cùng với nhiều người khác để đưa xuất cảnh trái phép sang Lào. Công an đã đưa.
Những người liên quan về trụ sở làm việc. Tại cơ quan công an, các nạn nhân cho biết sau khi nghe.
Các đối tượng giới thiệu sang Lào sẽ có việc nhẹ lương cao nên em gái này đã đồng ý đi theo.
Quá trình kết nối, các đối tượng nói Quỳnh rủ thêm người đi cùng.